Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân đã đi thăm và trao học bổng, tặng quà cho gia đình chính sách, nạn nhân chất độc màu da cam.
Tại xã Đất Mũi, huyện Ngọc Hiển, thăm cán bộ chiến sĩ đồn biên phòng Đất Mũi, thăm tặng quà mẹ Việt Nam anh hùng ở Cà Mau.
Nói chuyện với bà con tại xã Đất Mũi, huyện Ngọc Hiển, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân bày tỏ vui mừng.
Đây là xã ở tận cuối cùng của bản đồ Việt Nam đã có đường giao thông.
Chủ tịch Quốc hội khẳng định Đảng, Nhà nước, Quốc hội rất quan tâm đến người dân, đặc biệt là người dân ở Cà Mau về đời sống xã hội.
Trong đó có phát triển cơ sở hạ tầng giao thông, nối liền từ điểm địa đầu km số tại Cao Bằng đến Cà Mau.
Dự kiến trong năm 2017, con đường lớn sẽ hoàn thành để tạo điều kiện thuận lợi cho nhân dân Cà Mau nói riêng và nhân dân cả nước khi đến với Cà Mau.
Với tấm lòng nghĩa tình với bà con đất mũi, nhân dịp này, Chủ tịch Quốc hội, các nhà hảo tâm, các cơ quan tổ chức đã gửi đến gia đình chính sách nạn nhân chất độc da cam, các cháu thiếu nhi ở xã Đất Mũi những món quà ý nghĩa.
Chủ tịch Quốc hội đã đến viếng dâng hương và trồng cây lưu niệm tại khu tưởng niệm Bác Hồ, đến thăm gia đình mẹ Việt Nam anh hùng Hồng Thị Trà, mẹ Việt Nam anh hùng Võ Thị Tường.
Cũng trong chuyến thăm lần này, Chủ tịch Quốc hội cũng có buổi trò chuyện với 39 cán bộ chiến sĩ ở đồn biên phòng Rạc Gốc và làm việc với cụm khí điện đạm Cà Mau.